Thời gian vừa qua, tại một số địa phương xảy ra một số sự cố về nguồn nước thô đầu nguồn.
Cung cấp cho các nhà máy cấp nước. Điều này thì ảnh hưởng đến chất lượng nguồn nước sinh hoạt.
Và tác động không tốt đến sức khỏe cũng như là tâm lý của người dân.
Trước tình hình trên, công ty cổ phần cấp nước Hải Phòng đã phối hợp với các cơ quan chức năng.
Và triển khai nhiều giải pháp đồng bộ, kịp thời xử lý và đảm bảo nguồn nước sạch an toàn cho người dân thành phố.
Quan trắc trong thời gian vừa qua cho thấy nguồn nước ngọt tại các sông Đa Độ, sông Giá, sông Dế, sông Tranh Dương.
Cung cấp cho sản xuất nước sinh hoạt trên địa bàn thành phố Hải Phòng ngày càng gia tăng ô nhiễm.
Do các hoạt động sản xuất nông nghiệp, công nghiệp, các làng nghề, nguồn thải từ các bệnh viện.
Các nghĩa trang nằm dọc theo các bờ sông. Hàm lượng các chất mangan, amoni, nitrit, nitrat.
Và coliform trong nước nguồn luôn biến động thất thường với chiều hướng gia tăng, ảnh hưởng nghiêm trọng.

Để duy trì ổn định nguồn nước thô cho sản xuất nước sinh hoạt, công ty cổ phần cấp nước Hải Phòng.
Tích cực kết hợp với các công ty khai thác công trình thủy lợi, các cơ quan chức năng nhằm bảo đảm chất lượng nguồn nước.
Bên cạnh công tác bảo vệ nguồn nước, Công ty Cổ phần Cấp nước Hải Phòng đã chủ động ứng dụng công nghệ tiên tiến.
Trong xử lý nước như công nghệ lọc sinh học tại Vĩnh Bảo và đang tiếp tục được xây dựng tại nhà máy nước An Dương.